Những năm gần đây, các dự án khởi nghiệp được xem là xu hướng kinh doanh mới.
Thúc đẩy sự sáng tạo, giảm bớt khoảng cách giàu nghèo.
Thế nhưng ghi nhận từ các tổ chức, tạp chí về thương mại, kinh doanh và đầu tư trên thế giới cho thấy.
Để hiện thực hóa một dự án khởi nghiệp cần phải lường trước các rủi ro tiềm ẩn.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Để khởi nghiệp thành công của tác giả Quang Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bắt đầu được nhắc tới trên một số phương tiện báo chí và truyền thông tại Việt Nam từ đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Nhưng kinh doanh khởi nghiệp, start up chỉ thật sự bùng nổ, trở thành làn gió mới trong nền kinh tế Việt Nam trong một vài năm trở lại đây.
Và hiệu ứng tích cực đem lại từ mô hình doanh nghiệp này là không hề nhỏ.
Một số doanh nghiệp khởi nghiệp như trang thanh toán và chuyển tiền điện tử Momo, trang thương mại điện tử Tiki, tổ hợp công nghiệp giáo dục Topica.
Được các quỹ đầu tư trong nước và quốc tế đánh giá từ hàng chục tới hàng trăm triệu.
Đô la Mỹ.
Nhiều sản phẩm từ doanh nhân khởi nghiệp của Việt Nam đã bắt đầu gặt hái thành công, có uy tín trong nước và ngoài nước.
Như chương trình giáo dục ngoại ngữ trên nền tảng di động có tên Monkey Junior của Đào Xuân Hoàng và Cộng sự.
Thiết bị bay của công ty nghiên cứu và phát triển Đông Giang.
Bên cạnh đó, thành công của một số mô hình kinh doanh khởi nghiệp trên thế giới của người gốc Việt như Sony Vũ, Vũ Xuân Sơn.
Bin Nguyễn hay Trung Dụng, Dụng Tấn Trung là động lực tiếp thêm sức mạnh cho các nhà kinh doanh giàu hoài bão và sức sáng tạo.
Đồng thời cho thấy tiềm năng của mô hình khởi nghiệp trong nền kinh tế toàn cầu hiện nay.
Sẽ không quá lời khi nói rằng khởi nghiệp là cụm từ được nhiều nhà kinh doanh.
Nhất là các bạn trẻ ưa sử dụng khi nói về các dự án kinh doanh của mình.
Bất chấp một nghịch lý là không ít người trong số họ chưa hiểu biết thấu đáo về mô hình.
Kinh doanh khởi nghiệp.
Đến nay, nhiều người vẫn hiểu đơn giản khởi nghiệp có nghĩa là lập nghiệp.
Dù không thể phủ nhận công ty khởi nghiệp có nhiều đặc điểm tương đồng với doanh nghiệp liên doanh vừa và nhỏ mới được thành lập.
Tuy nhiên, bản chất của mô hình kinh doanh này có nhiều khác biệt.
Theo bài Khởi nghiệp là gì của chuyên gia Robert Metz.
đăng trên tạp chí forbes ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười ba
Khởi nghiệp là thuật ngữ được dùng để mô tả.
Về các hoạt động kinh doanh, liên doanh với những ý tưởng đột phá, táo bạo.
Thậm chí bị coi là mạo hiểm, rủi ro.
Trong bài viết, quan điểm của chuyên gia Graham được xem là bài học cơ bản về khởi nghiệp.
Theo chuyên gia này thì bên cạnh sự sáng tạo.
Các hình thức kinh doanh khởi nghiệp phải hứa hẹn có tốc độ tăng trưởng cao.
Ngân sách được rót vào liên tục từ các đơn vị công tác, liên doanh.
Các nhà đầu tư thiên thần và một công ty khởi nghiệp có tuổi thọ nhiều nhất.
Là 5 năm. Sẽ không được coi là mô hình khởi nghiệp.
Khi ý tưởng và xu hướng kinh doanh đã ổn định, bão hòa trên thị trường.
Chủ tịch tập đoàn FPT Trương Gia Bình nhấn mạnh.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo không giống với lập nghiệp.
Người khác bán phở, bạn cũng bán phở.
Thì dù thành công cũng không thể gọi là khởi nghiệp.
Mặt khác, một công ty khởi nghiệp cũng khó có thể trụ lại lâu dài trên thị trường.
Thống kê của nhiều tổ chức quỹ đầu tư mạo hiểm và các tạp chí kinh tế thương mại cho thấy.
Có đến khoảng 90% số doanh nghiệp khởi nghiệp sẽ thất bại.
Biến mất trên thị trường ngay trong các năm đầu tiên.
Điều này do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó nguyên nhân chính đến từ sự thâu tóm.
Chèn ép về kinh tế của các tập đoàn kinh tế lớn hơn đối với các tập đoàn khởi nghiệp.
Khi nhận thấy tiềm năng phát triển của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các cá nhân tổ chức tham gia đầu tư.
Và tài trợ ban đầu dễ có động thái thu hồi vốn.
Gây khó khăn cho người sáng lập.
Nhiều tỷ phú quỹ đầu tư, công ty mẹ sẵn sàng đóng vai nhà đầu tư thiên thần.
Chấp nhận thua lỗ hàng triệu đô la cho dự án khởi nghiệp.
Tại Việt Nam, hiện tượng các tập đoàn lớn chịu lỗ khi đầu tư vào doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng bắt đầu xuất hiện ngày một nhiều hơn.
Tuy nhiên, suy cho cùng.
Số tiền lỗ này không thấm tháp gì so với việc phải tự bỏ tiền.
Để thành lập các đơn vị nghiên cứu, phát triển ý tưởng mới.
Từ góc độ này, có thể hiểu vì sao nhiều doanh nhân khởi nghiệp.
Là người gốc Việt nổi tiếng như Dụng Tấn Trung, Bin Nguyễn hay Vũ Xuân Sơn.
Đã bán lại công ty của mình cho các tập đoàn lớn khi bắt đầu làm ăn có lãi.
Đây cũng được xem là mặt trái của kinh doanh khởi nghiệp tại các nước tư bản.
Khi bàn tay đen của những tập đoàn lũng đoạn kinh tế.
Luôn có thể ôm trọn các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và cũng là thực tế chung diễn ra tại nhiều quốc gia.
Có nền kinh tế phát triển hàng đầu thế giới như Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Một nguyên nhân khác có thể dẫn đến sự thất bại của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Là quá xem trọng khâu marketing, quảng cáo ý tưởng.
Trong khi lại không đánh giá được khả năng huy động vốn và khả năng quản lý tài chính.
Không lãnh đạo được đội ngũ quản lý, không có chiến lược thâm nhập thị trường.
Nghiên cứu khách hàng và hoạch định kế hoạch tăng trưởng.
Nhắc tới start up, nhiều doanh nhân trẻ thường liên tưởng đến không gian làm việc thoải mái.
Lý tưởng với nhiều phương tiện vui chơi giải trí.
Thay vì không gian công sở gò bó, tù túng.
Vì lý do đó, nhiều doanh nghiệp start up đã bị phá sản.
Chỉ vì thói quen làm màu của ông chủ và nhân viên.
Mà điển hình là sự sụp đổ của công ty Kahu.
Với khoản nợ 30 triệu đô la Mỹ vì chứng nghiện mua sắm, ăn chơi của giám đốc điều hành.
Tỷ phú công nghệ hàng đầu Trung Quốc Jack Ma cũng từng rơi vào tình thế nguy hiểm.
Khi tuyển dụng ồ ạt quá tập trung vào việc mở văn phòng tại các vị trí đắc địa.
Ở Việt Nam, trường hợp đóng cửa sàn giao dịch lingo vn.
Với quy mô công ty lên tới 265 nhân viên trước khi phá sản.
Cùng khoản nợ 150 tỷ đồng là bài học cho các start up trong nước.
Cũng là cảnh tỉnh đối với các nhà đầu tư mạo hiểm.
Khi bỏ ra một số tiền không nhỏ.
Cho một doanh nghiệp khởi nghiệp không có chiến lược kinh doanh tốt.
Từ nhận định của nhiều chuyên gia và tổng giám đốc điều hành có uy tín trong kinh doanh.
Không quá lời khi nhận định rằng start up là loại hình kinh doanh ý tưởng.
Công nghiệp sáng tạo, sản phẩm của nền kinh tế tri thức.
Điều này phù hợp với thực tế là số đông doanh nghiệp và sản phẩm khởi nghiệp.
Đều là các ứng dụng công nghệ và các tỷ phú hàng đầu đi lên từ start up như.
Musk, Zuckerberg đều học tập tại các trường đại học công nghệ.
Có thời gian tiếp xúc hoặc làm việc với các công ty tập đoàn tại thung lũng Silicon.
Cũng vì đặc thù của ngành kinh doanh này, bắt đầu từ ý tưởng mà quá trình đầu tư tài trợ liên doanh.
Cũng có sự khác biệt.
Nếu trước đây, người sáng lập ý tưởng phải tự bỏ tiền vốn hoặc chịu thiệt thòi khi bán ý tưởng của mình.
Với giá rẻ mạt cho các tập đoàn lớn, thì gần đây tình thế đã bắt đầu thay đổi khi xu.
Hướng gây quỹ cộng đồng, đặc biệt thông qua các kênh hỗ trợ gây quỹ cộng đồng trên Internet như Indiegogo, Kickstarter.
Tạo đà khởi nghiệp đang dần dần trở nên phổ biến trên toàn cầu.
Bên cạnh đó, nhiều quốc gia đã bắt đầu xem xét và hạn chế tình trạng mua bán cổ phần của các công ty khởi nghiệp từ các tập đoàn lớn.
Theo quy định và điều khoản mới của những quốc gia này, thay vì thu lại lợi nhuận từ vốn đầu tư ban đầu.
Các tập đoàn lớn chỉ được hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp qua hình thức mua lại sản phẩm của họ với mức giá ưu đãi.
Đây được xem là chính sách tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
2 năm trở lại đây, chính phủ ta đã có nhiều chính sách đề án hỗ trợ cộng đồng khởi nghiệp với nhiều ưu đãi lớn như.
Xây dựng khu tập trung dịch vụ hỗ trợ khởi nghiệp, hỗ trợ kinh phí cho hoạt động đào tạo, phát triển cơ sở vật chất, kỹ thuật.
Phục vụ khởi nghiệp sáng tạo, đưa ra cơ chế thuế ưu đãi.
Trong số này, chính sách hỗ trợ tài chính doanh nghiệp từ các quỹ phát triển khoa học công nghệ của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Và các cơ quan trực thuộc chính phủ, tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương là một chính sách quan trọng được cho là bắt kịp với xu hướng của nhiều quốc gia.
Đang đứng đầu về phát triển mô hình khởi nghiệp như Australia, Singapore.
Tuy nhiên, để thực thi chính sách này có hiệu quả, tránh gây thất thoát lãng phí là một bài toán khó.
Cần được triển khai một cách cẩn thận, nghiêm ngặt vì đầu tư khởi nghiệp luôn gắn liền với cụm từ rủi ro, mạo hiểm.
Bên cạnh đó, việc đưa tiêu chí, quyền và nghĩa vụ của doanh nghiệp khởi nghiệp vào dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa là rất cần thiết.
Nhằm bảo đảm cho sự phát triển của loại hình kinh doanh này.
Một quốc gia đang phát triển như Việt Nam với nhiều tiềm năng về con người và các chính sách thuận lợi, cởi mở về kinh tế.
Có thể xem là miền đất hứa với các cá nhân, tập thể, cộng đồng trong và ngoài nước có ý định kinh doanh, đầu tư, khởi nghiệp.
Tuy nhiên, mọi doanh nghiệp khởi nghiệp chỉ có thể thành công khi đem lại những sản phẩm giá trị đến tay người tiêu dùng, thay vì những ý tưởng viển vông, xa rời thực tế.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Để khởi nghiệp thành công của tác giả Quang Minh.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.